Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra mạnh mẽ và tận dụng cuộc cách mạng công nghiệp này là một trong những ưu tiên hàng đầu của cộng đồng doanh nghiệp trong khối ASEAN.
Bên cạnh những cơ hội, quá trình tiếp cận với cuộc cách mạng số này cũng đặt ra những thách thức không nhỏ cho cộng đồng doanh nghiệp khu vực trong việc bảo đảm năng lực thích ứng và duy trì ưu thế cạnh tranh.
Tại hội thảo Tinh thần doanh nghiệp trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.0 diễn ra tại Hà Nội, đại diện các bộ ngành, các chuyên gia kinh tế hàng đầu và lãnh đạo các doanh nghiệp lớn của Việt Nam đã có những chia sẻ gợi mở các ý tưởng, kiến nghị chính sách về việc khơi dậy tinh thần doanh nghiệp, nâng cao năng lực thích ứng trong quá trình tham gia cách mạng công nghiệp 4.0. Cách mạng công nghiệp 4.0 ấy là cách mạng công nghiệp mà thực.
cách mạng công nghiệp bốn là một công nghiệp mà thực sự đưa đến rất nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp doanh nghiệp trong khu vực asean
cách mạng công nghiệp bốn là một công nghiệp mà thực sự đưa đến rất nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp doanh nghiệp nâng cao năng lực thích ứng trong quá trình tham gia cách mạng công nghiệp bốn
cách mạng công nghiệp bốn là một công nghiệp mà thực sự đưa đến rất nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp bốn